Mưa lớn trong những ngày qua kết hợp với việc xả lũ của nhiều nhà máy thủy điện.
Đã khiến cho các tỉnh Tây Nguyên và Nam Trung Bộ bị chìm trong nước.
Hiện lực lượng chức năng tại các địa phương vẫn đang khẩn trương cứu hộ người.
Tài sản và đưa lương thực tới các vùng bị cô lập.
Tính đến chiều qua ngày 5 tháng 11, mưa lũ đã khiến 10 người thiệt mạng,
Người bị mất tích, gần 10.000 căn nhà bị ngập.
Nhiều khu vực lúa và hoa màu bị chìm trong nước.
Tính đến chiều ngày 5 tháng 11, toàn tỉnh Phú Yên đã có 7 người chết.
Một người mất tích vì mưa lũ, ngoài ra có 9 căn nhà bị sập hoàn toàn.
Nhà tốc mái, gần 9.700 nhà bị ngập, ước tính thiệt hại khoảng 247,5 tỷ đồng.
Tại Bình Định, mưa liên tục đổ xuống chiều ngày 2 tháng 11.
Làm cho mực nước các sông dâng cao, gây ngập sâu ở một số xã của huyện An Lão.
Tuy Phước, Vĩnh Thạnh, Hoài Nhơn và thành phố Quy Nhơn.
Hàng nghìn nhà dân bị nhấn chìm, nhiều đoạn đường giao thông bị chia cắt do nước tràn.
Một số công trình thủy lợi hư hỏng nặng.
Tỉnh có một người chết, 34 nhà sập, 34 nhà tốc mái, 1.450 nhà ngập nước.
Hộ dân phải di rời đến nơi an toàn, 230 hộ khác bị cô lập.
Tại Khánh Hòa, thành phố Nha Trang, Cam Ranh, Cam Lâm, thị xã Ninh Hòa.
Cũng chìm trong lũ, nhiều xã vùng ven thành phố Nha Trang ngập sâu.
Có nơi cao đến 2 mét khiến hàng chục hộ dân bị cô lập.
Các chợ, trung tâm thương mại, trường học, cơ quan nhà nước bị xáo trộn, không thể hoạt động.
Tại huyện miền núi Khánh Vĩnh, quốc lộ 27C qua đèo Khánh Lê bị sạt lở nhiều điểm.
Khiến tuyến huyết mạch Nha Trang Đà Lạt bị tê liệt.
Hàng nghìn hecta hoa màu người dân bị hư hại, tỉnh có cháu Nguyễn Thị Kiều Trinh 2 tuổi mất tích.
Do trượt chân xuống sông ở xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Hiện lực lượng chức năng vẫn chưa tìm thấy cháu, tổng thiệt hại ở Khánh Hòa vào khoảng 124 tỷ đồng.
Tại Đắk Lắk, mưa to kéo dài đã khiến một số khu vực thấp trũng, đường liên xã của huyện Ea Ca ngập sâu.
Đặc biệt là xã Chia Lang bị cô lập, cơ quan chức năng phải di rời hơn 2.000 dân.
Tỉnh đã có một người chết do nước lũ cuốn trôi trong khi đi đánh cá.
Hơn 500 căn nhà huyện Ea Ca bị ngập, hàng trăm hecta hoa màu, lúa mất trắng.
Nhiều gia súc gia cầm bị nước cuốn trôi.
Còn tại Lâm Đồng, mưa lớn nhiều ngày khiến nước thượng nguồn đổ về quá lớn.
Buộc nhà máy thủy điện Đa Nhim phải xả lũ điều tiết với lưu lượng 800 m khối trên giây.
Việc xả lũ đã khiến nhiều địa phương nằm hai bên sông Đa Nhim ở huyện Đơn Dương ngập nặng, có nơi sâu 2 mét.
Nhiều nhà dân bị cô lập, phải di tản đồ đạc và người dân lên cao.
Nhiều trang trại rau sạch công nghệ cao cũng thiệt hại nặng nề.